Dịp Quốc khánh năm nay, người lao động sẽ được nghỉ 4 ngày liên tục từ ngày mùng 1 đến hết ngày mùng 4 tháng 9. Thông tin vừa được Văn phòng Chính phủ cung cấp.
Cụ thể, cán bộ, công chức viên chức và người lao động được nghỉ lễ Quốc khánh là từ ngày mùng 1 đến hết ngày mùng 2 tháng 9.
Ngày Quốc khánh rơi vào thứ Sáu, do vậy đối với cán bộ, công chức viên chức và người lao động trong các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội.
Người lao động làm việc tại cơ sở có chế độ nghỉ 1 đến 2 ngày trong tuần, nghỉ thứ bảy và chủ nhật hàng tuần sẽ được nghỉ 2 ngày cùng 2 ngày cuối tuần là 4 ngày.
Tức là từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 9. Đối với các cơ quan tổ chức không thực hiện lịch nghỉ ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 cố định.
Đơn vị căn cứ vào chương trình kế hoạch cụ thể của mình để bố trí lịch nghỉ cho phù hợp.